Khu trưng bày làm ảnh hưởng tới các giá trị của linh vật Việt truyền thống. Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Đã rà soát trên các công trình kiến trúc tâm linh, các khu di tích nhằm thực hiện nghiêm túc.
Theo chỉ đạo công văn số 2662 của Bộ về việc yêu cầu không sử dụng linh vật không phù hợp với thuần phong mỹ tục Việt Nam.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi về những chuyển biến tích cực trong việc làm lành mạnh hóa môi trường văn hóa trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hà Nội là một trong những địa phương có số lượng di tích lịch sử văn hóa lớn của cả nước.
Theo kết quả kiểm kê di tích lịch sử văn hóa trên địa bàn 29 quận huyện.
Hà Nội có trên 5 di tích các loại.
Những di tích ấy thể hiện trước hết ở tính thẩm mỹ cao của cảnh quan kiến trúc với những yếu tố đắc địa vị trí tự nhiên.
Kiểu dáng, kiểu cách độc đáo, nét đặc thù của nguyên vật liệu, đường nét, màu sắc và đặc biệt là sự xuất hiện hình ảnh các linh vật khác nhau.
Được bày trí tại các khu di tích đã phần nào phản ánh sâu sắc đời sống tâm linh, bản sắc văn hóa dân tộc và phong cách nghệ thuật đặc trưng trong từng thời kỳ.
Qua nghiên cứu cụ thể là hình tượng nghê thì nó có một cái đặc điểm là trông nó có trí tuệ, thấy nó được cái sự tận tâm, tận tụy, trung thành, thành kính và trong sáng.
Thì đấy là những cái mà tôi điểm qua, tôi thấy được cái hình tượng Nghê nó có được cái điều đấy. Và những cái điều đó là rất quý báu.
Điều đó nó được người nghệ nhân xưa rất là được người xưa rất là cẩn trọng và chuyên chuyên tâm từng cái nhát đục gửi vào các cái chất liệu đá gỗ để gửi cho chúng ta. Đấy là một vật báu đấy, những cái vật báu trao truyền cho con cháu.
Tuy nhiên, trong hơn 10 năm trở lại đây, hàng loạt các linh vật, biểu tượng như tỳ hưu, sư tử đá.
Có hình dáng theo mẫu nước ngoài được gọi chung là linh vật ngoại lai đã bắt đầu án ngữ, tràn lan trước các di tích, đền chùa và nơi công sở.
Việc sử dụng những linh vật ngoại lai tại Hà Nội cũng như nhiều tỉnh thành khác trong cả nước ngày một phổ biến đã làm ảnh hưởng tới bản sắc văn hóa và giá trị tâm linh của các linh vật thuần Việt.
Theo số liệu tổng kiểm kê đến năm 2015 thì trên địa bàn thành phố Hà Nội có tới 5.922 di tích các loại. Và di tích của thủ đô Hà Nội thì cũng đã trải qua hàng vài trăm năm. Vì vậy cho nên là có nhiều di.
các linh vật ngoại lai đã bắt đầu án ngữ tràn lan trước các di tích đền chùa và nơi công sở
Trước thực trạng đó, năm 2014, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành công văn số 2662 về việc không sử dụng biểu tượng, sản phẩm linh vật không phù hợp với thuần phong mỹ tục Việt Nam.
Bên cạnh đó, Bộ cũng triển khai nhiều đợt kiểm tra tại một số các khu di tích, đình chùa trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cũng đã phối hợp với các quận huyện, thị xã để thống kê các linh vật lạ có trong các di tích, nhất là.
Với các di tích đã xếp hạng, tuyên truyền vận động di rời và nhận được nhiều sự đồng thuận từ xã hội.
Cho chúng tôi hoan nghênh là đồng ý, tất cả làng chúng tôi nhất trí là đổi, thay đổi, chuyển đổi đôi nghê Việt này là cho nó phù hợp với nước Việt Nam mình.
Sau khi chúng tôi nhận được cái văn bản chỉ đạo của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, cái công văn số 2662 thì chúng tôi cũng bước một.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã để mà thống kê, kiểm kê các cái hiện vật lạ có ở trong các di tích, nhất là các di tích đã xếp hạng.
Bước thứ hai là chúng tôi tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố có cái chỉ đạo với Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã.
Chúng tôi kèm theo các cái thống kê trên địa bàn từng quận huyện thị xã.
Một thì có những cái di tích nào đang có các cái hiện vật lạ, đặc biệt là có cái linh vật ngoại lai thì có danh mục cụ thể.
Sau đấy rồi thì chúng tôi tổ chức các cái lớp tập huấn về theo cái nội dung hướng dẫn của Bộ, của Cục Mỹ thuật, rồi của Cục Di sản Văn hóa.
Bước thứ ba là chúng tôi cũng đề nghị với các quận huyện là lập kế hoạch.
Để tuyên truyền vận động di rời. Tôi nghĩ là cái công văn ra đời chịu một sự áp lực rất là lớn mà lúc nãy thì nhà báo Mỹ Trà cũng nói.
Tức là người ta lo rằng là chúng ta quay vào cái chủ nghĩa dân tộc cực đoan, bài trừ văn hóa nước ngoài. Nhưng không, thì thực ra cái văn bản cũng khiêm nhường, dùng cái chữ khuyến cáo trong rất nhiều những cái lúc mà chúng ta trước sức ép của công luận ấy, thì đã đánh bật được những cái linh vật mà nó đã bài trí.
Và những cái người mà cung tiến là có vai vế đấy.
Rõ ràng là cái công văn đấy hỗ trợ cho bản thân các địa phương, bản thân các cái người quản lý di tích ở địa phương.
Người ta cũng nhân ở đấy mà người ta di rời được.
Với nhiều hội thảo chuyên đề đánh giá thực trạng, nghiên cứu, phân biệt các loại linh vật Việt được tổ chức.
Nhiều bài viết phân tích trao đổi cùng với sự lên tiếng của các nhà nghiên cứu.
Những người yêu di sản văn hóa Việt đã tạo nên một phong trào tẩy chay các sản phẩm linh vật lai căng và phát huy giá trị văn hóa dân tộc.
Sau 3 năm thực hiện công văn số 2662, các nhà quản lý, các chuyên gia và các nhà khoa học đều đánh giá việc sử dụng linh vật ngoại lai đã được nhìn nhận lại một cách cẩn trọng và nghiêm túc.
Cách đây ít ngày, tại hội nghị tổng kết công tác 3 năm thực hiện công văn số 26.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ghi nhận những chuyển biến tích cực mà Hà Nội đã triển khai thực hiện.
Trong việc bài trừ nói không với linh vật ngoại lai tại các khu di tích, khu trưng bày và một số công sở trên địa bàn. Đến nay thì trên địa bàn thành phố Hà Nội, một số tỉnh thành trong cả nước thì về cơ bản là những cái nơi thờ tự trang nghiêm này thì đã không còn bóng dáng của những cái linh vật ngoại lai xuất hiện. Và nhiều tỉnh thành.
Và gần như là tuyệt đối đối với các cái linh vật này. Thì điều mà chúng tôi đánh giá cao hơn nữa là đã đưa ra được một thông điệp.
Không phải chỉ có các nơi thờ tự mà đến các công sở rồi một số nơi công cộng thì bóng dáng của các cái linh vật ngoại lai cũng không còn vị trí.
Chúng ta làm nó bài bản, mà chọn nó đúng, mà nó trúng nữa, có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Các cấp các ngành rồi các nhà khoa học, rồi đặc biệt là các cơ quan thông tấn báo chí, truyền thông nữa vào cuộc nữa.
Vì vậy cho nên là chúng ta thấy là rất mừng là cho đến nay thì trên địa bàn Hà Nội tuy nói là triệt để thì chưa hẳn triệt để.
Nhưng mà nó đã tạo được một bước chuyển biến rất là lớn về mặt nhận thức.
Trải qua quãng đường 3 năm đã bước đầu đạt được những mục đích cơ bản.
Thế nhưng linh vật ngoại lai vẫn tạo nên nguy cơ khiến các sản phẩm biểu tượng xa lạ xâm lấn.
Và ăn mòn giá trị văn hóa Việt.
Bởi vậy, Hà Nội cũng như các địa phương khác trong cả nước.
Cần phải tiếp tục nỗ lực huy động sự vào cuộc của các cơ quan đầu ngành.
Các chuyên gia và cả cộng đồng sẽ đẩy lùi hoàn toàn cuộc xâm lăng văn hóa này.